Ubnd tp Hà Nội vừa đồng ý với đề xuất của Sở Giáo dục Đào tạo về việc tạm hoãn cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 6.
Thuộc 12 quận nội thành đến trường đến khi có thông báo mới.
Theo tờ trình của Sở Giáo dục Đào tạo, thời gian gần đây dịch COVID-19 trên địa bàn phức tạp, số ca lây nhiễm cộng đồng tăng.
Cùng với đó thì Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia dự báo không khí lạnh tăng cường.
Hà Nội sẽ có những ngày rét đậm rét hại dẫn đến việc cha mẹ học sinh còn băn khoăn lo lắng cho con đến trường.
Bên cạnh đó, tỷ lệ đồng thuận trong việc cho con đi học trực tiếp chưa cao.
Để đảm bảo an toàn và sức khỏe cho học sinh, Sở Giáo dục Đào tạo đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố cho phép tạm dừng phương án cho học sinh.
Các khối từ 1 đến 6 thuộc 12 quận trở.